Tại tỉnh Lạng Sơn, quýt vàng luôn được coi là loại nông sản bản địa giúp xóa đói giảm nghèo cho đồng bào dân tộc nơi đây.
Thời gian gần đây thì quýt vàng còn được chính quyền huyện Bắc Sơn phát triển thêm hoạt động thu hút khách du lịch đến với các vườn quýt để nâng cao giá trị thương hiệu.
Quýt vàng huyện Bắc Sơn là loại nông sản đặc biệt của tỉnh Lạng Sơn, đang được trồng trên diện tích hơn 640 hectare trên phạm vi toàn huyện.
Trong đó diện tích cho ra sản phẩm khoảng 400 hectare, chủ yếu tại các xã Chiến Thắng, Bắc Sơn, Tân Lập.
Với hiệu quả kinh tế cao, quýt Bắc Sơn luôn là loại nông sản được người dân lựa chọn canh tác.

quýt vàng bắc sơn là đối tượng đầu tư trong chương trình kinh tế trọng tâm toàn khóa hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi của tỉnh lạng sơn
Quýt vàng Bắc Sơn là đối tượng đầu tư trong chương trình kinh tế trọng tâm toàn khóa 2015-2020 của tỉnh Lạng Sơn.
Bên cạnh áp dụng tiêu chuẩn VietGAP và đăng ký bảo hộ nhãn hiệu tập thể.
Quýt Bắc Sơn cũng đã được áp dụng mô hình mới để nâng cao giá trị kinh tế cũng như thương hiệu.
quýt vàng bắc sơn là đối tượng đầu tư trong chương trình kinh tế trọng tâm toàn khóa hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi của tỉnh lạng sơn